Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của dải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, kết hợp với gió Đông Nam hoạt động mạnh nên từ đêm qua đến giờ Bắc Bộ đã chuyển mưa. Toàn khu vực có mưa vừa, mưa to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 50 mm. Riêng khu vực phía Đông Bắc Bộ, một vài nơi có lượng mưa khá lớn như Móng Cái 85 mm, Cửa Ông 91 mm, Bãi Cháy 100 mm, Văn Lý 100 mm. Dự báo trong đêm nay và ngày mai, dải hội tụ sẽ bị đẩy dịch sâu hơn xuống phía Nam. Tuy nhiên,
Quá trình lấn về phía tây của khối không khí biển kết hợp với tàn dư của vùng xoáy thấp suy yếu từ cơn bão số 7 sẽ tạo ra quá trình hội tụ gió mạnh ngay trên khu vực Bắc Bộ. Vì thế mưa.
Tiếp tục diễn ra trên khu vực này. Trong đó khu vực có mưa vừa mưa to được nhận định vẫn tiếp tục sẽ tập trung tại khu vực Đông Bắc, Đồng Bằng và ven biển.
Với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 50 mm.
Riêng các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, lượng mưa có thể lên tới từ 60 đến 80 mm.
Và không loại trừ khả năng xuất hiện những điểm lên tới trên 100 mm.
Bởi vậy người dân cần đề phòng khả năng lũ quét, lũ ống bất ngờ có thể xảy ra.
Là khu vực có giải hội tụ nhiệt đới đi qua nên trong đêm nay và ngày mai.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế cũng nhiều mây, có mưa rào và dông.
Nằm ở phía nam của giải hội tụ nhiệt đới, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Mưa rông chỉ thường xuất hiện vào buổi chiều tối, còn trong ngày có nắng gián đoạn.
Xa hơn về phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ đang chịu ảnh hưởng bởi hệ thống gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến yếu.
Vì thế ban ngày ở cả hai khu vực này đều có nắng gián đoạn.
Về chiều tối, mưa rào và dông cũng có khả năng xuất hiện trên phần lớn khu vực.
Nhưng lượng mưa phân bố không đều và thời gian mưa cũng không kéo dài.
Vì thế nhìn chung không gây trở ngại nhiều đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Trên Biển Đông hầu khắp các nơi gió có cường độ trung bình, riêng vùng biển Vịnh Bắc Bộ và phía Đông Biển Đông.
Bao gồm phía đông huyện đảo Hoàng Sa và phía đông bắc huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông, cần đề phòng khả năng có tố, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.